Sáng 27 tháng 8, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với tỉnh Tiền Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu trong thời gian tới, Tiền Giang cần khẩn trương hoàn thành quy hoạch cấp tỉnh đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Chú trọng cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ phát triển, thúc đẩy hợp tác xã tăng trưởng vững chắc.
Tập trung tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới, chú trọng công tác tiếp công dân và giải quyết tốt khiếu nại, tố cáo.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng lưu ý cần ưu tiên giải quyết những khó khăn tại dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Tạo điều kiện thuận lợi cho dự án thi công nhanh, sớm về đích vào năm 2025.